Liên quan đến đường dây cho vay lãi nặng qua ứng dụng trên điện thoại, thiết bị điện tử và đòi nợ thuê.
Liên quan đến gần 300 đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố triệt phá.
Cơ quan công an đã xác định được các đối tượng cầm đầu, quản lý, điều hành đường dây.
Trong đó có đối tượng là người nước ngoài.
Cụ thể, qua đấu tranh khai thác và phân loại các đối tượng.
Cơ quan công an đã làm rõ và xác định Zhang Min, người Trung Quốc.
Là đối tượng quản lý phụ trách toàn bộ hệ thống đòi nợ tại Việt Nam.
Đối tượng Giang Min chịu trách nhiệm quản lý, đốc thúc các trưởng bộ phận đòi nợ của khách hàng.
Người điều hành chính hệ thống cho vay đòi nợ tại Việt Nam là Nguyễn Quang Vũ.
chú quận Long Biên, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, Vũ khai nhận để hợp thức hóa việc cho vay lãi nặng và đòi nợ.
Các đối tượng thành lập công ty cầm đồ, lập 3 app vay là CashVN, Vay Nhanh Pro và Ovay.
Đến thời điểm hiện tại, số lượng khách hàng vay qua hệ thống ba app trên là khoảng gần 1 triệu người.
Mỗi tháng số tiền các đối tượng giải ngân cho vay là khoảng 100 tỷ đồng.
Theo lời khai của Vũ, đối tượng cầm đầu hệ thống này là người Trung Quốc.
Tuy nhiên, khi đối tượng người Trung Quốc không có mặt tại Việt Nam.
Nguyễn Quang Vũ sẽ được ủy quyền chịu trách nhiệm ký các giấy tờ liên quan đến ngân hàng.
Hợp đồng với khách hàng được công ty nhận đòi nợ thuê.
Qua những hoạt động điều hành chính của hệ thống cho vay đòi nợ tại Việt Nam.
Nguyễn Quang Vũ được công ty trả tiền lương là 44 triệu đồng một tháng.